Thông tin chúng tôi mới cập nhật liên quan đến vụ lật thuyền ở xã Bản Mế, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Đã khiến cho một người tử vong và bốn người mất tích.
Cả đêm qua và trong suốt buổi sáng ngày hôm nay, lực lượng tìm kiếm đã nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân.
Và đến sáng nay đã tìm thấy thi thể nạn nhân thứ hai.
Đến 6 giờ sáng nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể bà Sùng Thị Chúa, sinh năm 1972.
Bị trôi cách hiện trường vụ lật thuyền khoảng 5 km.
Trước đó, sau nhiều giờ nỗ lực tìm kiếm dọc theo bờ sông Chảy.
Đến 13 h ngày 15 tháng 8 đã tìm được thi thể cháu Ly Anh Tú, sinh năm 2001.
Theo thông tin từ ông Lý Xuân Thành, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Suốt cả đêm qua cho đến giờ, có gần 150 người tham gia công tác tìm kiếm các nạn nhân.
Như chúng tôi đã đưa tin, vào khoảng 8 giờ ngày 15 tháng 8.
Tại khu vực sông Chảy, đoạn qua thôn Cốc Rế, xã Bản Mế, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Có 5 người dùng thuyền đi qua sông.
Sang thăm người thân tại thôn Na Lốc, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Khi mới lên thuyền chưa kịp nổ máy do nước chảy xiết.
Thuyền bị trôi vào vùng nước xoáy, bị lật thuyền và mất tích.
Như vậy đến thời điểm này vẫn còn 3 người hiện đang mất tích.
Lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân còn lại.